Kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 65 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Vào sáng ngày 8 tháng 5, thành phố Hải Phòng và tập đoàn FLC đã tổ chức động thổ dự án FLC Diamond 72 Tower.
Tại số 4 Trần Phú, quận Ngô Quyền.
Việc đầu tư của tập đoàn FLC với công trình tổ hợp khách sạn, trung tâm thương mại và văn phòng cho thuê.
Sẽ là tòa nhà cao nhất vùng duyên hải phía Bắc, một trong ba tòa tháp cao nhất Việt Nam hiện nay.
Trở thành một biểu tượng độc đáo của thành phố Hải Phòng.
Góp phần từng bước đưa Hải Phòng trở thành thành phố ngang tầm với các thành phố trong khu vực và quốc tế.
Theo tinh thần nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị, tập đoàn FLC cam kết sẽ tập trung tối đa các nguồn lực.
Để thi công hoàn thiện nhanh chóng đưa vào khai thác trong thời gian sớm nhất.